Thưa quý vị, lợi dụng trời mưa lớn nhiều ngày, tường nhà giam ẩm, năm đối tượng đã đục tường bỏ trốn khỏi trại tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Năm đối tượng bỏ trốn khỏi nơi giam giữ gồm: 1. Vũ Văn Dũng sinh năm 1995, Mỹ Hào, Hưng Yên.
Đinh Khánh Đạt sinh năm 1996 ở thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vũ Thành Nghị sinh năm 1990 ở Ninh Giang, Hải Dương.
Đào Đình Kiên sinh năm 2001 ở Mỹ Hào, Hưng Yên.
5. Nguyễn Văn Long sinh năm 1991, Yên Mỹ, Hưng Yên.
Theo thông tin ban đầu, sau khi bỏ trốn, đối tượng Đạt về nhà tại thành phố Hải Dương lấy xe ô tô nhãn hiệu VinFast Lux A biển kiểm soát 34A 46872 màu sơn trắng chở theo 4 đối tượng còn lại chạy theo hướng Hải Phòng, Thái Bình.
Đến 4 giờ 8 phút ngày 9 tháng 6.
Phát hiện xe chạy qua cầu Tân Đệ hướng Thái Bình đi Nam Định.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với 5 đối tượng trên.
Trước sự việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân trên địa bàn cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Bất kỳ công dân nào nếu phát hiện các đối tượng truy nã đều có quyền bắt giữ và giải ngay đến cơ quan công an, viện kiểm sát nhân dân hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Hôm nay, Công an tỉnh Bắc Giang cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Vũ Thị Hương Duyên, 47 tuổi, trưởng phòng tài chính kế hoạch huyện Lục Nam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ án này, bà Nguyễn Thị Bích Liên, 56 tuổi, là cán bộ phòng tài chính kế hoạch huyện Lục Nam, bị khởi tố về tội danh trên nhưng được cho tại ngoại.
Đây là diễn biến mới khi mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu thiết bị giáo dục.
Hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Theo cơ quan công an, các bị can trong vụ án đã có hành vi thông đồng, chia nhỏ dự án, gói thầu để chỉ định thầu.
Họ còn lập chứng từ mua bán hàng hóa lòng vòng để đẩy giá thiết bị giáo dục cao gấp 2 đến 3 lần, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Hàng hóa mua sắm trong các gói thầu chủ yếu là đồ điện tử có nguồn gốc nhập khẩu nguyên chiếc từ Trung Quốc.
Đến nay cơ quan điều tra đã khởi tố 7 bị can.
Và thu hồi số tiền 1,3 tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định bà Vũ Thị Hương Duyên và Nguyễn Thị Bích Liên có vai trò đồng phạm, giúp sức cho các bị can khác.
Sau khi nhậu xong, Giàu về nhà đập phá đồ đạc và đòi chém mẹ đẻ.
Người anh trai ra can ngăn thì xảy ra xô xát và bị em trai đâm chết.
Vào sáng ngày hôm nay 10 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Võ Văn Giàu, sinh năm 1991, cư trú tại ấp Long Thạnh 1, xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội giết người.
Khoảng 12 giờ ngày 1 tháng 5 năm 2022, sau khi nhậu với một số người bạn thì Võ Văn Dầu đi về nhà để ăn cơm, sau đó đập phá đồ đạc trong nhà.
Thấy vậy mẹ của Giàu là bà Nguyễn Thị Hò khuyên can thì Giàu lấy dao đòi chém bà Hò.
Lo sợ nên bà Hò đi ra phía sau nhà anh Võ Văn Dành, anh ruột Giàu để tránh mặt.
Lúc này, Rồng cầm dao đi đến nhà anh Giành, sau đó hai anh em xảy ra xô xát.
Giàu lấy kéo đâm trúng vào vùng ngực anh Giành khiến anh tử vong tại chỗ. Sau đó Giàu đến cơ quan công an tự thú.
Tối qua 9 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với các lực lượng chức năng và Công an thành phố Sóc Trăng.
Tiến hành kiểm tra tại cơ sở karaoke trên đường Bùi Viện, phường 4, phát hiện nhiều thanh niên dương tính với chất ma túy.
Khoảng 21 h 40 phút ngày 9 tháng 6, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở karaoke thì phát hiện 9 thanh niên đang hát karaoke tại phòng số 8 có biểu hiện nghi vấn.
Sau khi cho test nhanh thì phát hiện 5 người dương tính với chất ma túy, đồng thời lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện và tạm giữ trên người của đối tượng và tại hiện trường.
Gồm hai gói ni lông bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng, một số tinh thể rắn màu trắng trên đĩa để trên bàn trong phòng karaoke.
Hai viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Và trên 10 triệu đồng, 11 điện thoại di động, 5 xe mô tô cùng một số tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Bước đầu làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Hiện công an thành phố Sóc Trăng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, Chi cục Kiểm lâm Đà Nẵng vừa phát đi thông báo là từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 6 trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của thời tiết nắng.
Nóng, cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy rừng tại Đà Nẵng ở mức báo động cấp 4, tức là cấp nguy hiểm.
Do đó, công tác tuần tra, bảo vệ, phòng chống cháy rừng đang được các đơn vị địa phương tích cực triển khai.
Ghi nhận của phóng viên tại bán đảo Sơn Trà, khu vực có nhiều điểm tham quan, cắm trại và ý thức từ việc sử dụng lửa của du khách cũng là câu chuyện đáng quan tâm.
Bãi Cháy là một điểm tham quan hấp dẫn tại bán đảo Sơn Trà. Đây cũng là khu vực có nhiều lau sậy cỏ khô rất dễ cháy.
Lắp đặt bảng cấm sử dụng lửa, tổ chức hoạt động cắm trại. Thế nhưng vẫn có rất nhiều người dân địa phương và cả du khách nước ngoài sử dụng than củi, bếp nướng.
Hành vi này rất dễ gây cháy lan bởi mới đây, chỉ vì một người dân vô ý thức vứt tàn thuốc vào cỏ khô, một vụ cháy đã xảy ra.
Kiểm tra thì tại khu bãi cháy thường xuyên du khách và hay đốt lửa và sử dụng than để nấu nướng, thì ở nơi đó rất là dễ xảy ra cái điểm cháy.
Cỏ khô và lá lách rất là nhiều, mà người dân thì còn nhiều một số vô ý thức nên chưa chấp hành, nên là các lực lượng phải tuyên truyền đi nhắc nhở thường xuyên.
Rừng đặc dụng Sơn Trà được coi là lá phổi xanh của Đà Nẵng với diện tích lên đến 40.000 hecta, chiếm gần 2/3 diện tích rừng toàn thành phố.
Dự báo thời tiết nắng nóng liên tục, cháy rừng ở cấp độ nguy hiểm, hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn phối hợp với các lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ, đặc biệt chia làm nhiều tổ lưu động, liên tục nhắc nhở khách du lịch tuyệt đối không sử dụng lửa và xử lý nếu du khách có hành vi chống đối.
Bây giờ là ngoài cái công tác tuyên truyền, chúng tôi cũng tổ chức đi tuần tra thường xuyên với các lực lượng liên ngành là đi tuần tra thường xuyên nhắc nhở.
Một số người cố ý thì chúng tôi sẽ xử lý theo quy định của pháp luật, còn những người vô ý là chúng tôi cũng tập trung.
Tuyên truyền để cho người ta ngày càng nâng cao cái nhận thức về cái bảo vệ cái lá phổi của thành phố Đà Nẵng.
Dự báo cháy rừng cấp 3, cấp 4 thì lực lượng kiểm lâm thường xuyên kiểm tra các điểm nóng cũng như là trực đến 18 giờ hàng ngày.
Nếu như cấp 5 thì có thể là trực qua đêm tại hạt kiểm lâm để quá trình tuần tra cho đảm bảo dễ ra cháy rừng.
Hiện tại là lực lượng cũng đã tăng cường 100%.
Trên các điểm diễn ra.
Thực tế tại thành phố Đà Nẵng những năm qua đã xảy ra nhiều vụ cháy rừng liên quan đến việc sử dụng lửa, đốt thực bì của người dân và du khách.
Nắng nóng kéo dài, thời tiết khô hanh ở các tỉnh miền Trung tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy rừng trên diện rộng.
Do đó, Chi cục Kiểm lâm thành phố Đà Nẵng phát đi thông báo yêu cầu các địa phương có rừng kiểm soát chặt chẽ người ra vào rừng.
Kêu gọi mỗi người dân cần nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng.
Dạng sáng nay mùng 10 tháng 6, Công an tỉnh Nam Định phối hợp với Công an huyện Ba Tơ tỉnh Quảng Ngãi bắt đối tượng truy nã Văn Trường Sơn, 53 tuổi.
Quê quán ở tỉnh Nam Định, đang trốn tại thôn Huy Ba 2, xã Ba Thành, huyện Ba Tơ.
Đối tượng Văn Trường Sơn là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Năm 1992, Văn Trường Sơn cùng đồng bọn dùng súng cướp tiệm vàng ở tỉnh Nam Định. Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn vào miền Nam.
Với cơ quan chức năng, Văn Trường Sơn đã ẩn nấp, di chuyển ở nhiều địa bàn khác nhau và thay đổi nhiều tên gọi khác nhau.
Hiện công an tỉnh Nam Định đang di lý đối tượng về tỉnh Nam Định để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đang phối hợp với Công an huyện Đông Anh điều tra xác minh vụ việc người chết chưa rõ nguyên nhân.
phát hiện vào ngày hai mươi ba tháng năm năm hai nghìn chín
2022 tại cánh đồng khu 7, thôn Thụy Lôi, xã Thụy Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội. Nạn nhân là anh Cư Vinh Hải, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Ti, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang. Để phục vụ công tác điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đang xác minh nơi ở, nơi cư trú, nơi làm việc hoặc các vụ việc liên quan anh Cư Vinh Hải, sinh năm 2005, đăng